Công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với công an huyện Đồng Phú tổ chức khám nghiệm điều tra.
Làm rõ vụ chó Pitbull cắn tử vong bé trai 8 tuổi ở huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Vào khoảng 5 rưỡi chiều qua, cháu bé sang nhà bà nội ở ấp Cầu 2, xã Đồng Tiến.
Lúc này bà nội nằm ở võng trước nhà nên cháu đã một mình ra phía sau.
Nơi đang xích con chó pitbull nặng khoảng hơn 30 kg.
Trong lúc chơi thì bất ngờ bị con chó vồ tới cắn liên tiếp vào tay và cổ bé.
Nghe tiếng la hét, người nhà cháu bé chạy ra sau đuổi đánh chó và nhanh chóng đưa cháu đi cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng nên cháu bé đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Theo tìm hiểu, đây là chó nhà hàng xóm gửi trông trong lúc đi vắng.